Tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Đã công bố quyết định số 1297 của Bộ Chính trị về việc điều động, bổ nhiệm cán bộ giữ chức vụ Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Theo quyết định này, đồng chí Triệu Tài Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Hà Giang thôi tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang.
Nhiệm kỳ 2015-2020, điều động bổ nhiệm đồng chí giữ chức Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Triệu Tài Vinh sinh ngày 26 tháng 8 năm 1968, dân tộc Giao, quê quán xã Hồ Thầu, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Đồng chí là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên chính thức Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Hà Giang.